bộ tài chính đề xuất điều chỉnh giảm thuế suất còn mười đối với các mặt hàng chế phẩm xăng bằng với mức thuế suất thuế nhập khẩu mfn mặt hàng xăng không phai trì
Bộ Tài chính đề xuất đưa thuế MFN đối với mặt hàng sản phẩm chế biến từ dầu mỏ, nhưng có chỉ số octan khác xăng động cơ và được sử dụng như nguyên liệu đầu vào cho sản xuất hoặc các ngành công nghiệp từ 20% về 10%, như mặt hàng xăng động cơ không pha chì đã được giảm trước đó.
Một thông tin đáng chú ý khác trong lĩnh vực.
Nhiên liệu là Bộ Tài chính dự kiến trong quý 2, từ 1 tháng 4 đến hết 30 tháng 6, tổng số tiền trích quỹ bình ổn giá xăng dầu là hơn 1.007 tỷ đồng, trong khi tổng sử dụng quỹ là trên 526 tỷ đồng.
Trước đó, số dư quỹ bình ổn giá xăng tại cuối tháng 3 âm gần 170 tỷ đồng. Tổng lại, số dư quỹ bình ổn xăng dầu đến cuối tháng 6 dương hơn 310 tỷ đồng.
Trong 6 tháng đầu năm, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh đã xác nhận chỉ có 17 dự án đủ điều kiện.
Để huy động vốn sản phẩm hình thành trong tương lai. Con số này được cho là rất khiêm tốn so với những năm trước đây.
Nửa đầu năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh chỉ có 17 dự án đủ điều kiện để huy động vốn sản phẩm hình thành trong tương lai, với tổng số 9.456 căn nhà và tổng diện tích sàn là 860.208 m2.
Đây được cho là con số khiêm tốn tại khu vực này trong nhiều năm qua.
Hiện tình hình chuyển nhượng các dự án nhà ở trong thời gian qua giảm mạnh do chưa đầy đủ các thủ tục pháp lý.
Đồng thời cũng do thiếu hụt nguồn cung quỹ đất, dẫn đến thiếu hụt nguồn cung dự án mới, đặc biệt là những dự án phân khúc nhà ở bình dân, nhà vừa túi tiền. Hiện giá tại mức giá dao động từ 45 đến 60 triệu đồng một mét vuông.
Một thông tin đáng chú ý với người tiêu dùng công nghệ, đặc biệt là người hâm mộ thương hiệu quả táo cắn dở Apple.
Nhiều cửa hàng chính hãng tại Singapore, Thái Lan, Nhật Bản đã ra quyết định không bán iPhone 14 sớm cho khách vãng lai.
Đồng thời, website Apple cũng gặp vấn đề.
Ngay sau khi bắt đầu nhận đơn đặt hàng iPhone 14. Apple Store trên phố Orchard, Singapore tới sáng ngày 15 tháng 9, nhiều người xếp hàng trước cửa đã phải giải tán sau yêu cầu của nhân viên.
Theo nhiều người mua hàng, năm nay chỉ giao nhỏ giọt một ít cho những người đặt trước và không tiếp khách khác.
Các cửa hàng chính hãng tại Thái Lan, Nhật Bản cũng ghi nhận động thái tương tự, chỉ cho phép mua sớm với những đơn đã đăng ký.
Dự báo sự gia tăng về đơn hàng đối với các mẫu iPhone 14 Pro, Pro Max đã khiến việc giao hàng thiết bị bị trì hoãn từ 5 đến 7 tuần so với ngày phát hành chính thức là ngày 16 tháng 9. Cùng với đó, website Apple cũng đã gặp vấn đề ngay sau khi bắt đầu nhận đơn đặt hàng iPhone 14. Nhiều người dùng cho biết đã không thể hoàn thành quy trình thanh toán hoặc giao dịch kịp thời, dẫn đến nhận được ước tính giao hàng tăng lên. Công ty khởi nghiệp về công nghệ bất động sản Propzy chính thức dừng hoạt động. Dù trước
các cửa hàng chính hãng tại thái lan nhật bản cũng ghi nhận gọc thái tương tự chỉ cho phép mua sớm với những đơn đã đăng ký
Hiện nay, Ủy ban Nhân dân công an các huyện có điểm nóng đã chỉ đạo chính quyền địa phương và các lực lượng liên quan khẩn trương tổ chức nhiều biện pháp tuần tra, kiểm tra, thành lập chốt liên ngành 24/24 tại các bãi tập kết cát sỏi, xử lý cương quyết các vi phạm về khai thác, vận chuyển, tàng trữ khoáng sản trái phép trên toàn địa bàn.
Liên quan đến tình trạng khai thác cát trái phép, gần đây ngày 15 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tuyên phạt Hồ Ngọc Thạch 64 tuổi, ngụ Hàm Thuận Nam 9 tháng tù giam.
Về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên, bị can Thạch đã nhiều lần.
Bị xứ phạt vi phạm hành chính nhưng vẫn.
Tái phạm. Hội đồng xét xử nhận định.
Hành vi phạm tội của Thạch là nguy hiểm cho.
Xã hội. Do đó cần phải xét xử nghiêm.
Nhằm răng đe giáo dục và phòng ngừa.
Tội phạm chung.
Vừa rồi là những nội dung.
Trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị.
Đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ.
Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.